Công tác nhân sự thì các đại biểu đã trở về tổ để tiếp tục chương trình nghị sự, thảo luận dự thảo nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Hiện 97% doanh nghiệp của Việt Nam là doanh nghiệp nhỏ và vừa, trong đó có 93% là nhỏ và siêu nhỏ với số vốn hạn chế.
Việc giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, hợp tác xã phải nộp năm 2020 là thực sự cần thiết khi đại dịch COVID-19 đã tác động không nhỏ đến hoạt động sản xuất, kinh doanh của các doanh nghiệp.